Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, ghi nhận kết quả đấu tranh triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy quy mô lớn trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen và biểu dương thành tích Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong thư gửi Công an tỉnh Đồng Nai, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc khẳng định đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện sự chủ động, quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Đồng Nai trong việc triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm, triệt phá đường dây lợi dụng biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy vào trong nước.
Trước đó, vào ngày 30 tháng 9, tại địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Xuân Lộc.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng cực lớn, được các đối tượng vận chuyển từ nước ngoài vào Việt Nam tiêu thụ, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.